Kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, mưa tại khu vực phía Đông Bắc Bộ có xu hướng giảm hơn.
Tuy nhiên nền nhiệt vẫn tiếp tục duy trì ở mức rét, vùng núi rét đậm rét hại.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực giao động từ 17 đến 20 độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày mùng 10 tháng 2, tức mùng 1 Tết, nhiệt độ sẽ giảm tiếp 1 hoặc 2 độ.
Sau đó sẽ tăng trở lại trong ngày 11 tháng 2, khi không khí lạnh dần suy yếu.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, mưa cũng giảm hơn trong ngày mai.
Trời tiếp tục rét, vùng núi rét đậm rét hại, nhiệt độ cao nhất tại khu vực này trong ngày mai.
giao động từ 18 đến 21 độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày mùng 10, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm khoảng 2 độ, càng tăng thêm cảm giác rét buốt.
Sau đó mức nhiệt sẽ tăng chậm trở lại trong ngày 11 tháng 2.
Chuyển sang khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực này cũng xuất hiện mưa.
Mưa rào rải rác và trời chuyển rét tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trời rét về đêm và sáng. Vào ban ngày trời xe lạnh với nhiệt độ cao nhất ngày.
Giao động từ 24 đến 27 độ, sau đó giảm thêm từ 3 đến 4 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Mưa có chăng chỉ xảy ra tại các tỉnh thành phía Bắc như Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
ngày nắng nhiệt độ ban trưa từ hai mươi tám đến ba mươi một độ có nơi cao hơn

nên phổ biến ít mưa

có nơi cao hơn
Còn đối với Nam Bộ, thời tiết không mưa và trời khá nóng bức vào ban ngày.
nhiệt độ ban trưa chiều có thể tăng lên ở ngưỡng ba mươi một đến ba mươi hai độ

Số nơi thuộc miền Đông như Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai có thể vượt ngưỡng 35 độ.